Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, người sử dụng lao động khi quy định về thời giờ làm việc phải thông báo cho người lao động biết.
Đồng thời không được quy định làm việc theo giờ.
Đó là một trong những điểm mới đáng chú ý về thời giờ làm việc bình thường của người lao động.
vừa được quốc hội ban hành tại bộ luật lao động ngày hai mươi mười một hai nghìn mười chín
Tháng 11 năm 2019. Theo quy định mới tại Bộ Luật Lao động năm 2000.
Việc bảo đảm giới hạn thời gian làm việc tiếp xúc với yếu tố nguy hiểm, có hại.
Theo đúng quy chuẩn kỹ thuật quốc gia và pháp luật có liên quan.
Sẽ thuộc trách nhiệm của người sử dụng lao động.
Thay vì quy định cụ thể thời gian làm việc không quá 6 giờ một ngày như hiện nay.
Đáng chú ý, Bộ luật Lao động 2019 vẫn giữ nguyên thời gian làm việc bình thường.
Như quy định hiện nay là không quá 8 giờ một ngày và không quá 48 giờ một tuần.